Thưa quý vị, với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Đào Văn Thái trú tại huyện Hữu Lũng vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an huyện Cao Lộc khởi tố.
Ngày 17 tháng 9, biết một phụ nữ trú tại huyện Cao Lộc có nhu cầu đổi tiền Trung Quốc, Thái đã liên hệ qua Zalo và nói mình có khả năng đổi tiền.
Sau đó đối tượng đã trao đổi thống nhất với chị này đổi hơn 100 triệu đồng để lấy 30.000 nhân dân tệ theo tỷ giá thỏa thuận.
Tuy nhiên, sau khi bị hại chuyển tiền, Thái đã không giao tiền như thỏa thuận và chặn mọi liên lạc.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận sau khi nhận được hơn 100 triệu đồng đã sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang phối hợp với Công an thành phố Châu Đốc vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
với dân tộc

Qua công tác trinh sát và nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực tổ 14, khóm Vĩnh Xuyên, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Có nhiều đối tượng lợi dụng mùa nước nổi thực hiện hành vi vận chuyển thuốc lá ngoại từ biên giới vào trong nội địa để tiêu thụ.
Tổ công tác nhanh chóng đến địa điểm trên để mật phục và truy bắt được hai đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 bao thuốc lá lậu, 4 xe mô tô và một chiếc thuyền.
Đêm qua ngày 14 tháng 10, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 17.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện một kho sang chiết khí N2O hay còn gọi là khí cười tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Qua công tác kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ số lượng lớn bình khí.
Kho sang chiết khí N2O nằm cuối con ngõ 165 Cầu Giấy.
Vào thời điểm kiểm tra, tại kho có hơn 100 bình khí loại to và nhỏ.
Trong đó 20 bình còn khí, gần 100 vỏ bình và 3 bình to.
Ngoài ra còn có số lượng lớn quả bóng chưa sử dụng.
Chủ kho hàng này cho biết khí sẽ được sang chiết từ bình to sang các bình nhỏ.
Sau đó đem đi bán cho các quán karaoke, bar trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bình này mình là mấy khí này mình lấy đâu anh? Đây, trên mạng đấy. Trên mạng anh. Thế mình lấy.
trên mạng đấy
Lâu giây. Mới được. Rồi.
Trên mạng.

Nào anh?

Bán trôi nổi trên mạng.
Quá trình đang xẻ sán triện từ bình to sang bình nhỏ.
Sau đấy là sử dụng cái màng co phủ ra ngoài.
Sử dụng máy khò khò.
Dính cái này vào để làm tem.
Các đối tượng thì rất hay đổi địa điểm, đổi địa điểm liên tục, nên là gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Và ở đây chúng tôi phải trinh sát mất hơn một tuần mới phát hiện ra các đối tượng là tập kết hàng ở kho này và có cả xăng chiết từ bình 20 cân sang bình 5 cân với bóng cười.
Thời gian tới chúng tôi sẽ làm rõ về nơi nhập hàng của các đối tượng và số lượng hàng hóa mà các đối tượng tiêu thụ trong một ngày.
Theo lực lượng chức năng, chủ kho dùng các loại xe ô tô khác nhau để chở bình khí về tập kết tại kho.
Sau khi xăng chiết ra các bình nhỏ, sẽ điều động nhân viên dùng xe máy để đi giao hàng.
Người giao hàng sẽ cho bình vào vali hoặc túi để vận chuyển.
Toàn bộ số bình khí tại kho được niêm phong và thu giữ.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ sự việc.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua. Chính phủ vừa có văn bản báo cáo Quốc hội về chính sách phát triển và sử dụng ngân sách nhà.
Đầu tư giao thông vận tải đường sắt. Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đang khẩn trương hoàn.
Trong đó đang khẩn trương thực hiện các bước phấn đấu khởi công dự án cải tạo.
Để tiếp tục tạo thuận lợi và rút ngắn thời gian thông quan.
Kịp thời đưa mặt hàng xăng dầu nhập khẩu vào lưu thông trên thị trường.
Tổng cục Hải quan đã có văn bản chỉ đạo Cục Hải quan các tỉnh thành phố.
Thực hiện thông quan nhanh chóng đối với mặt hàng này.
Đồng thời bố trí cán bộ, công chức trực giải quyết thủ tục hải quan.
Kiểm tra giám sát và xử lý vướng mắc đối với xăng dầu nhập khẩu kể cả ngày nghỉ.
Ngày lễ, ngoài giờ hành chính, bảo đảm thông quan 24/7.
Chủ động nắm sát tình hình thực tế, giải quyết các vướng mắc phát sinh.
Chỉ đạo xử lý nghiêm các trường hợp gây phiền hà cho doanh nghiệp.
Thanh tra Chính phủ vừa ban hành quyết định thanh tra việc chấp hành chính sách pháp luật.
Trong công tác quản lý nhà nước về xăng dầu trên cơ sở ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, giai đoạn được thanh tra sẽ từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Đến ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Thời hạn thanh tra là 60 ngày làm việc thực tế tại đơn vị kể từ ngày công bố quyết định thanh tra.
Các thương nhân đầu mối xăng dầu nằm trong danh sách thanh tra.
Gồm có 6 doanh nghiệp tại miền Bắc, 2 doanh nghiệp tại miền Trung và 7 đơn vị tại miền Nam.
Ngoài ra có hai doanh nghiệp sản xuất xăng dầu cũng nằm trong diện thanh tra.
Thưa quý vị, sau 4 phiên giảm liên tiếp, giá xăng dầu trong nước đã đồng loạt tăng tại kỳ điều chỉnh trong chiều ngày 11 tháng 10.
Trước đó thì tình trạng nhiều đại lý bán lẻ xăng dầu khu vực phía Nam phải đóng cửa, nghỉ bán hàng.
Khiến cho dư luận cảm thấy băn khoăn với công tác điều hành thị trường xăng dầu trong nước và nguồn cung ứng xăng dầu.
Vậy cần phải có những giải pháp như thế nào để đảm bảo nguồn cung ứng xăng dầu trong mọi tình huống?
Cũng như đảm bảo hài hòa lợi ích của các bên? Câu trả lời sẽ có ngay trong phóng sự sau đây.
Chiều ngày 11 tháng 10, giá xăng E5 RON 92 tăng 560 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 564 đồng một lít.
Như vậy, giá xăng trong nước đã quay đầu tăng trở lại sau 4 lần giảm liên tiếp.
Trước đó, ngày 10 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh có 121 trên 550 cửa hàng không còn xăng.
Nhiều nơi đã đăng ký mua nhưng đầu mối cung cấp vẫn chưa giao hàng.
Tình trạng này cũng xảy ra tại An Giang, Bình Dương, Bình Phước, Đắk Lắk.
ba mươi sáu doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu ở
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã gửi kiến nghị đến chính phủ.
Phản ánh tình hình kinh doanh xăng dầu thời gian qua.
Đặc biệt là từ đầu mối và tất cả các khâu thương nhân phân phối, tổng đại lý, đại lý, cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Nên nhiều doanh nghiệp đã giảm mạnh chiết khấu bán hàng để đẩy mạnh, để hạn chế.
Việc lấy hàng của các đại lý bán lẻ dẫn đến là các doanh nghiệp bán lẻ kinh doanh thua lỗ và cắt giảm sản lượng kinh doanh.
Nguyên nhân thứ ba là tín dụng bị thắt chặt trong khi giá xăng dầu tăng, tỷ giá đồng đô và đồng Việt Nam.
Đồng tăng và ảnh hưởng tới giá nhập khẩu, khó tiếp cận nguồn ngoại tệ, khiến các doanh nghiệp đầu mối không có đủ nguồn tài chính để nhập hàng.
Nguyên nhân thiếu xăng dầu cục bộ ở một số tỉnh thành cũng đang gây ra lo lắng cho người dân.
Những ngày qua, nhiều người tranh thủ mua để sử dụng và tích trữ, dẫn đến lượng người tập trung đổ về các cửa hàng đông hơn ngày bình thường.
làm cho mặt hàng nguyên
Hàng này tại một số nơi không được điều tiết kịp thời.

Được biết vào sáng ngày 12 tháng 10, Bộ Công Thương cũng đã chủ trì cuộc họp với các doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh.

thì cần có các biện pháp hỗ trợ khuyến khích tạo điều kiện cho các doanh nghiệp xăng dầu duy trì hoạt động kinh doanh

Cạnh việc theo dõi, kiểm tra, giám sát hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu theo quy định thì cần có các biện pháp hỗ trợ, khuyến khích, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp xăng dầu duy trì hoạt động kinh doanh và vượt qua khó khăn trong giai đoạn hiện nay, tránh tình trạng xử lý vi phạm không đúng quy định hoặc gây khó dễ cho doanh nghiệp để bảo đảm cung ứng xăng dầu liên tục cho thị trường, giữ vững an ninh năng lượng quốc gia.
Chúng ta cần có những biện pháp quyết liệt liên quan đến vấn đề là tổ chức sắp xếp lại, thiết lập lại cái thị trường kinh doanh xăng dầu chúng ta, ít nhất là theo hướng làm sao.
Mà chúng ta có những cái thương nhân thật sự có năng lực, kể cả năng lực về tổ chức quản lý, kể cả năng lực về tài chính.
Kể cả năng lực về con người cũng như là năng lực về kỹ thuật để đảm bảo cái thị trường xăng dầu của chúng ta nó hoạt động một cách thông suốt.
Mới đây, trong cuộc họp báo thường kỳ quý 3 năm 2022, Bộ Công Thương cũng cho biết đã, đang và sẽ tiếp tục đề nghị Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Chỉ đạo các ngân hàng thương mại có chính sách hỗ trợ, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Về hạn mức tín dụng, lãi suất ưu đãi.
Nguồn ngoại tệ, để từ đó nhằm giúp các doanh nghiệp giảm chi phí tài chính, tăng nguồn lực để nhập khẩu, mua xăng dầu từ nguồn sản xuất trong nước.
Bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho thị trường.
Cùng cập nhật diễn biến tình hình mưa lũ tại miền Trung, từ chiều tối qua cho đến sáng nay, mưa lũ đã gây ngập lụt tại nhiều khu vực của Thừa Thiên Huế.
Và thành phố Đà Nẵng, Quảng Trị, Quảng Nam. Riêng tại Đà Nẵng, trận mưa lũ lịch sử đã làm 5 người thiệt mạng.
Mưa lũ đã gây ngập lụt tại nhiều khu vực miền Trung, nhất là các khu dân cư thuộc Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể tại Quảng Trị, 684 nhà bị ngập 0,3 đến 0,5 m tại huyện Hải Lăng, 19 điểm giao thông bị ách tắc ngập từ 0,6 đến 1,5 m.
Tại Thừa Thiên Huế, hiện nước sông lên cao và ngập úng bởi cường suất mưa lớn, gây ngập khoảng 200.000 ngôi nhà với độ sâu từ 0,3 đến 0,8 mét.
Tại thành phố Huế, hơn 70% tuyến đường của 36 phường xã.
Đã bị ngập, trong khi tại thành phố Đà Nẵng ghi nhận 3.892 nhà bị ngập từ 0,4 đến 1 mét.
Hầu hết các khu vực trung tâm thành phố ngập sâu từ 0,5 đến 1,5 mét.
Cục bộ có nơi trên 2,0 m.
Đêm ngày 14 tháng 10, thành phố đã cắt điện để đảm bảo an toàn.
Tại Quảng Nam, mưa lớn khiến nhiều điểm trên tuyến quốc lộ 14B bị ngập, sạt lở, hư hỏng nặng.
Tại cầu Suối Mơ, huyện Đại Lộc, nước chảy mạnh, cuốn trôi một nửa mặt đường tại mố cầu tạo nên hố lớn.
Các phương tiện không lưu thông được, hiện địa phương đang tập trung thiết bị để khắc phục điểm sạt lở nặng này.
Trong khi đó, nhiều vị trí khác trên tuyến quốc lộ 14B cũng bị ngập sâu và sạt lở nặng.
Mưa lớn trong những giờ qua đã khiến nhiều ngầm tràn, đường giao ở các huyện Đa Krông, Hướng Hóa và Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị bị ngập lụt, chia cắt.
Trong lúc làm nhiệm vụ ứng phó phòng chống mưa lũ trên quốc lộ 1A.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã kịp thời đưa một sản phụ vượt lũ sinh con an toàn.
Khi đi qua đoạn đường này, nước ngập sâu nguy hiểm, xe tải chị xin quá giang không thể đi qua.
Lúc này hai cán bộ trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đang làm nhiệm vụ hướng dẫn điều tiết giao thông.
Đã dùng xe chuyên dụng nhanh chóng đưa sản phụ đi sinh con.
Khi qua thị xã Hương Thủy, nước ngập quá sâu, sản phụ sắp sinh.
Nên lực lượng cảnh sát giao thông đã liên hệ trung tâm y tế thị xã Hương Thủy để chị kịp thời sinh con đảm bảo an toàn.
Mưa lớn liên tục suốt từ tối qua cho đến nay, tại thành phố Đà Nẵng, nước dâng nhanh.
Các khu dân cư bị ngập sâu, nhiều người dân đã không kịp trở tay.
Bất chấp nguy hiểm, lực lượng công an đã khẩn trương có mặt, tiếp cận, sơ tán nhiều người dân đến nơi an toàn. Lôi qua đường là bằng cách bằng bơi, bơi bơi bằng có phao á, bơi bơi qua. Rồi cứu xong rồi thấy bơi ra lại. Nói chung là đi mình ở trong nhà thì thấy lạnh lẽo đó mà họ cũng làm rất vất vả lắm. Có lực lượng công an giúp đỡ rồi, nói chung là rất tuyệt vời. Lực lượng của công an là rất nhiệt tình, chu đáo với người dân và chăm sóc.
Túc trực khắp các tuyến đường, hỗ trợ người và phương tiện gặp nạn trong mưa lụt.
Thần tốc vượt nước xiết có mặt ở khắp các khu vực thấp trũng để hỗ trợ sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Lực lượng công an các đơn vị đã làm nhiệm vụ trắng đêm.
Khi mình xuống hiện trường thì thấy mặc dù thấy nước sâu nhưng mà với chức trách nhiệm vụ của mình thì.
Mình không suy nghĩ đến cái việc nguy hiểm mà mình chỉ nghĩ đến là mình phải phối hợp với lại các đồng chí trong đội sao.
Để mà nhanh nhất để mà mình tiếp cận được cái phòng.
Trọ của các em để mà cứu các em. Toàn bộ lực lượng của công an thành phố Đà Nẵng đã ra quân.
Và triển khai đồng bộ các phương tiện hiện có để mình để tổ chức cứu những người dân bị mắc kẹt trong vùng sau đó.
Nước rút, Đà Nẵng ngổn ngang sau trận mưa lịch sử.
Lực lượng công an có mặt khắp các tuyến đường để tiếp tục hỗ trợ, đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại hầm Hải Vân, cán bộ chiến sĩ trạm cửa ô Hòa Hiệp chia ca bám trụ tại chốt từ đêm ngày 14 tháng 10 cho đến ngày hôm sau.
Phân luồng điều tiết giao thông trước sự cố sạt lở.
Hầm Hải Vân phải đóng cửa.
Tại các tuyến đường, hàng loạt xe chết máy, các hầm chui ngập nước.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hỗ trợ di dời xe thông tuyến.
Anh em ở trạm là bây giờ là ứng trực và đồng thời là thay ca tại chốt, là khi nào mà tuyến đường mà được thông suốt thì lực lượng mới rút, còn bây giờ là vẫn phối hợp, khi nào cũng có lực lượng ở đây để phối hợp để thông hầm. Sáng nay thì thời tiết đã hết mưa, cho nên là chúng tôi triển khai chủ yếu là tập trung hút nước tại các tầng hầm, đặc biệt là các bệnh viện, các trụ sở làm việc của cơ quan, các đơn vị mà bị ngập, người ta có yêu cầu về cứu nạn cứu nạn cứu hộ thì chúng tôi triển khai hút nước để giải phóng lại cho cái mặt bằng cho họ. Sau mưa lũ, người dân tất bật quay trở về dọn dẹp những căn nhà.
Còn với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an, họ vẫn có mặt trên phố.
Những khu vực cần sự hỗ trợ.
Túc trực, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ vì sự bình yên của nhân dân.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã có kết luận điều tra vụ tài xế xe Mercedes.
Truy đuổi đâm chết người ở khu vực bờ kè thành phố Phan Thiết xảy ra vào tháng 5 năm nay.
Ngoài bị can Phạm Văn Nam bị khởi tố về hành vi giết người.
Cơ quan điều tra còn khởi tố bổ sung ba bị can khác gồm Nguyễn Thiện Khiêm.
Võ Lam Trường và Trần Quốc Phong cùng về hành vi cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Sự việc xảy ra vào khoảng giờ ngày 12 tháng 5.
Phạm Văn Nam điều khiển xe Mercedes chở bạn đến một quán nhậu ở bờ kè đường Phạm Văn Đồng.
Thành phố Phan Thiết.
Khi xe dừng trước quán, cho rằng trước đó xe Mercedes suýt va chạm vào mình.
Nên nhóm thanh niên dùng tay chân và mũ bảo hiểm đánh đập Nam và bạn đi cùng.
Sau khi thoát ra được, Nam leo lên xe ô tô nổ máy đâm đổ mô tô của nhóm thanh niên để giữa đường.
Và chạy nhiều vòng hướng đầu xe vào những người đã đánh mình, hậu quả một người bị đâm tử vong.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an thị xã Buôn Hồ và các đơn vị liên quan.
Truy bắt nhanh ba đối tượng đột nhập nhà chủ tịch huyện, dùng hung khí đe dọa cướp tài sản số lượng lớn chỉ sau 4 giờ gây án.
Nhóm đối tượng đột nhập vào nhà dùng roi điện, bình xịt hơi cay.
Đe dọa giết bà Thiệt, vợ Chủ tịch UBND huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk, rồi cướp đi một số lượng lớn tài sản.
Chỉ sau 4 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã bắt giữ thành công 3 đối tượng gây ra vụ cướp.
Là Nguyễn Văn Giáp, Phạm Minh Cường và Trần Vương Trọng Nghĩa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tiền và vàng là tăng vật của vụ án.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang làm rõ số tài sản mà ba đối tượng cướp được.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.